Việc chống tụt hậu trong phát triển đối với tỉnh Hà Tĩnh là vấn đề rất lớn, thu nhập người dân thấp, chuyển dịch cơ cấu còn nhiều vấn đề. Do vậy, việc sắp xếp lại bộ máy hành chính là rất cần thiết và đúng đắn.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh vào chiều nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, trong dịp công tác này, nhận thấy hệ thống chính trị, trường học đã có chuyển biến mạnh mẽ và không phải địa phương nào cũng có nhận thức tốt như vậy trong quá trình sắp xếp lại bộ máy, tạo nên sự đồng thuận cao, đây là yếu tố quan trọng.

Chiến lược phát triển kinh tế ven biển các tỉnh miền Trung, đồng thời.
Đề nghị Thủ tướng tiếp tục chỉ đạo hỗ trợ nhà đầu tư đẩy nhanh thủ tục pháp lý để khởi công dự án nhà máy nhiệt điện Vũng Áng 2 trong quý 3 năm 2018, góp phần thúc đẩy tăng trưởng chung, tăng cường hợp tác đầu tư với Nhật Bản, bảo đảm an ninh năng lượng theo quy hoạch điện 7 quốc gia.